Ngày hôm nay, Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã tiến hành tạm giữ hai bị can.
Nguyễn Vũ Linh quê ở tỉnh An Giang và Nguyễn Huỳnh Đức quê ở tỉnh Cà Mau về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 12 năm 2016, tại địa bàn huyện Nhơn Trạch, Đức Linh được nhóm bạn rủ đi đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, nhóm của Đức Linh dùng hung khí, mũ bảo hiểm tấn công khiến anh Hoàng Khắc Đạt.
Trú tại tỉnh Đồng Nai bị thương tật tỷ lệ 30.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố 4 đối tượng tham gia vụ ẩu đả.
Đối với Đức Linh, sau khi bị khởi tố, cơ quan công an đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên sau đó hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương nên công an huyện Nhân Trạch đã phát lệnh truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 3 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Kiên Giang tiến hành bắt giữ Nguyễn Vũ Linh khi đang trốn tại xã Thạnh Lộc. Khi đang trốn ở xã Thạnh Lộc.
Sau gần 5 năm gây án, còn Đức bị bắt trước đó một ngày tại huyện Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau.